Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Việt Thắng, trú tại tỉnh Kiên Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng để điều tra về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, đầu năm 2020, ông Trần Việt Thắng thỏa thuận bán lại dự án khu dân cư thương mại chợ Cầu Móng tại xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang do công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng làm chủ đầu tư cho công ty cổ phần tập đoàn đầu tư Uniland, gọi tắt là công ty Uniland, với giá 35 tỷ đồng.
Để đảm bảo thực hiện việc mua bán, ông Thắng thống nhất đưa công ty Uniland trở thành thành viên góp vốn 95% vốn điều lệ.
Vào công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng. Ông Thắng 5% vốn điều lệ và là người đại diện theo pháp luật của công ty.
Sau đó công ty Uniland đã nhiều lần chuyển khoản và đưa tiền mặt cho ông Thắng tổng cộng hơn 5,2 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền thì ông Thắng lại không thực hiện chuyển nhượng dự án như thỏa thuận mà tự ý làm hồ sơ thay đổi giấy phép đăng ký kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng với nội dung là đổi giấy phép đăng ký kinh doanh.
Với nội dung là thay đổi thành viên góp vốn và công ty Uniland chuyển nhượng toàn bộ phần vốn góp sang cho ông Thắng và người nhà để chiếm đoạt số tiền trên 5,2 tỷ đồng, khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Thắng và cũng là nhà của ông Thắng tại ấp 2 tỷ, xã Ngọc Hòa, huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan điều tra thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Vào sáng ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết, đơn vị đã tống đạt.
Các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 2003, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua kiểm tra hành chính tại nơi ở của Hoàng, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Tại cơ quan công an, Hoàng quanh co chối tội, nhưng với những chứng cứ cơ quan công an đưa ra, Hoàng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết từ tháng 5 năm hai nghìn.
Đến nay, Hoàng đã cho nhiều người vay với mức lãi suất 360% một năm, thu lợi bất chính hơn 120 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào ngày 8 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Văn Ngọc.
Trú tại quận Gò Vấp, nhân viên kỹ thuật.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can thi hành lệnh bắt bị can thi hành lệnh bắt bị can
Những thử thách gắn với văn hóa nghệ thuật lịch sử Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh và thế giới.
Ngày 4 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm và hội nghị công nghệ Tech for Life chính thức khai mạc.
Thu hút sự quan tâm của lãnh đạo các sở ngành cũng như doanh nghiệp trên địa bàn.
Sự kiện là điểm nhấn của thành phố hưởng ứng ngày chuyển đổi số quốc gia ngày 10 tháng 10.
Quang Huy đang có mặt tại không gian triển lãm Tech for Life năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nơi đây giới thiệu những ứng dụng và công nghệ mới nhất trong lĩnh vực tự động hóa.
Và ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong xử lý dữ liệu.
Nội dung của triển lãm trải đều trên ba chân kiện là chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Khu vực trưng bày Tech for Life năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh thu hút hơn 100 gian hàng công nghệ.
Trong nước và quốc tế.
Trong 2 ngày tổ chức, sự kiện đón hơn 2.500 đại biểu là đối tác tiềm năng.
Với cơ hội nhận được tư vấn tìm kiếm khách hàng ngay tại khu vực triển lãm và business matching.
Điểm nhấn khác biệt của Tech for Life so với các sự kiện công nghệ khác là sự hiện diện.
Của các đại diện chính quyền cũng như quận huyện thành phố Thủ Đức và doanh nghiệp nhà nước.
Tiên phong trong chuyển đổi số, sớm áp dụng trí tuệ nhân tạo xử lý dữ liệu.
Nhằm phục vụ nhu cầu của người dân một cách hiệu quả nhất. Đang tiến hành chuyển đổi số để giúp cho chúng tôi là quản lý mạng lưới, quản lý khách hàng cũng như là quản trị doanh nghiệp. Qua đó là chúng tôi xây dựng được cái hệ thống IOC. Qua đó có thể.
Để điều hành tổng thể mạng lưới cấp nước, Sawaco cũng đang thí điểm để gắn đồng hồ nước thông minh.
Thì qua đó có thể giúp cho người dân cũng như ngành nước thành phố có thể tương tác nhau.
Trải nghiệm tương tác, có thể theo dõi cái lượng nước sử dụng của mình hàng ngày.
Để mà qua đó có thể điều tiết, vừa sử dụng nước một cách hợp lý, vừa bảo vệ nguồn nước.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã công bố kết quả xếp hạng chỉ số chuyển đổi số DTI năm.
năm trăm hai mươi hai thành phố hồ chí minh tiếp tục vươn lên sắp hàng thứ hai toàn quốc
Đây là năm thứ ba liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có quy mô và mật độ dân số.
Trung bình cao nhất nước được đánh giá triển khai hiệu quả chương trình chuyển đổi số.
Thành phố đã triển khai thiết lập quy trình xử lý các thủ tục hành chính, văn bản của tất cả các cơ quan nhà nước.
Đưa vào vận hành 1.542 dịch vụ công trực tuyến, đạt tỷ lệ 97,7% trên tổng số thủ tục hành chính.
Trong đó có 400 dịch vụ công đã được rà soát tái cấu trúc quy trình. Tỷ lệ đóng góp của.
Kinh tế số cho GDP của thành phố năm 2022 ước đạt 18,6.
Do đó, với chuỗi hoạt động hưởng ứng ngày chuyển đổi số quốc gia năm 2023.
Lãnh đạo thành phố và các sở ngành kỳ vọng sẽ giới thiệu thêm nhiều công nghệ mới.
Giúp doanh nghiệp và người dân được hưởng các tiện ích cho chiến lược này mang lại.
Và điều quan trọng, công nghệ là thuộc về thế hệ trẻ.
Do đó, một trong những điều mà thành phố mong muốn đó là càng nhiều càng tốt.
Trẻ tham gia vào công cuộc chuyển đổi số này.
Càng nhiều bạn trẻ có thể giới thiệu những giải pháp thông minh.
Những giải pháp chuyển đổi số để phục vụ cho trước tiên là bản thân mình.
Sau đó là cho cộng đồng, xã hội, cho thành phố của chúng ta phát triển.
Chúng ta cũng cần phải đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức về vai trò, ý nghĩa, lợi ích của chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ số để nâng tầm cuộc sống cho người dân thành phố của chúng ta.
Các doanh nghiệp, các đơn vị cá nhân tham gia hội nghị.
Triển lãm. Xin hãy tích cực phát huy vai trò của mình trong việc thúc đẩy chuyển đổi số của thành phố.
Ngay trong ngày đầu của đợt tổng kiểm tra về phòng cháy chữa cháy đối với chung cư.
Cơ sở kinh doanh nhà trọ, nhà ngăn phòng cho thuê.
Nhà ở nhiều căn hộ.
Nhà ở tập thể, đoàn kiểm tra liên ngành cấp tp Hcm đã phát hiện nhiều bất cập.
Tại chung cư 19 tầng ở trung tâm thành phố. Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Đoàn kiểm tra liên ngành thành phố Hồ Chí Minh gồm đại diện Ủy ban nhân dân thành phố, công an thành phố.
Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch Đầu tư, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và các đơn vị liên quan.
Đã tiến hành kiểm tra chung cư Somerset, địa chỉ số 21 23 Nguyễn Thị Minh Khai, phường Bến Nghé, quận 1.
Đây là tòa nhà 19 tầng nổi và một tầng hầm, hơn 170 căn phòng với công năng sử dụng cho thuê kinh doanh.
Và cho thuê căn hộ, đang có khoảng 90% cư dân sinh sống ở đây là người nước ngoài.
Đoàn công tác yêu cầu kích hoạt tất cả hệ thống trang thiết bị, quy trình phòng cháy chữa cháy để kiểm tra toàn diện.
Ghi nhận hệ thống phòng cháy chữa cháy của tòa nhà và lực lượng tại chỗ cơ bản đảm bảo các quy định an toàn.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại một số điểm bất cập như tín hiệu báo cháy tại khu vực tầng hầm còn chưa rõ ràng.
Chuông báo nhỏ, bộ tăng áp ngăn cháy lan giữa các tầng đã được thẩm duyệt đảm bảo.
Tuy nhiên cần điều chỉnh lại áp lực ở ngưỡng từ 2 đến 5 kg.
Khu vực phòng bơm thì tại đây thì cũng đã thử kiểm tra cái khởi động tự động và khởi động bằng tay.
Cái máy bơm điện thì hoạt động là đảm bảo, tuy nhiên là đến cái máy bơm diesel thì hiện nay là bốn anh kỹ thuật ở đấy mà thử nghiệm là chưa có được.
Thì cái này thì đề nghị các anh là phải có cái kiểm tra thường xuyên, sửa chữa bảo dưỡng cũng như là phải có cái hướng dẫn sử dụng chung ở đó.
Cũng đề nghị các anh là phải có bổ sung thêm cái đèn chiếu sáng sự cố tại khu vực buồng bơm.
Với lại tất cả các khu vực phòng kỹ thuật của các anh là các anh rà soát lại.
Khu vực tàu.
Mà khi mà có sự cố nó mất điện thì phải có cái đèn sự cố để chúng ta còn thao tác sử dụng.
Đoàn công tác cũng kiểm tra nhiều nội dung khác như quản lý cư trú, pháp luật xây dựng, kiểm tra ngẫu nhiên một số cư dân.
Thì đều đảm bảo quy định về đăng ký cư trú.
Còn về xây dựng, tầng hầm của tòa nhà bị thay đổi một số công năng.
Như nhà kho bị biến thành văn phòng căng tin, hầm giữ xe biến thành phòng thay đồ.